Thưa quý vị, Công an tỉnh Bắc Giang đã bắt giữ 4 đối tượng trong vụ việc giết người xảy ra vào ngày hôm qua.
Tại khu công nghiệp Quang Châu, huyện Việt Yên.
Bốn đối tượng bị bắt giữ gồm Hoàng Văn Nhật, Trần Văn Hùng, Tống Khánh Duy.
Cùng chú tại xã Biển Động, huyện Lục Ngạn, tỉnh Bắc Giang.
Và Chu Tiến Nam, trú tại xã Giáo Liêm, Sơn Động, Bắc Giang.
Trong đó Hoàng Văn Nhật là đối tượng đã trực tiếp đâm nạn nhân.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Bắc Giang đã thu giữ một con dao là công cụ gây án.
Và tạm giữ hình sự 4 đối tượng trên về hành vi giết người.
Trước đó vào khoảng 12 h 20 phút ngày 2 tháng 6, Công an huyện Việt Yên nhận được tin báo.
Về việc xảy ra vụ đánh nhau tại khu vực đường nội bộ gần công ty trách nhiệm hữu hạn.
GA Solar, khu công nghiệp Quang Châu. Qua xác minh.
Nạn nhân sinh năm 1984, trú tại huyện Tràng Định, tỉnh Lạng Sơn.
Hiện làm công nhân bốc vác tại công ty vận tải Thái Hào, đơn vị vận chuyển máy móc.
Đến công ty trách nhiệm hữu hạn GA Solar.
Bước đầu xác định do mâu thuẫn cá nhân, bốn đối tượng trên đã dùng dao, gậy đánh nạn nhân.
Trong đó đối tượng Nhật đã dùng dao đâm nạn nhân.